các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hầu hết các bị can trong vụ án là những người giữ vị trí lãnh đạo đầu ngành, cán bộ chủ chốt của Bộ Công Thương và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, vì những động cơ khác nhau, các bị can đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng diễn ra trong thời gian dài.
Ông Vũ Huy Hoàng cùng đồng phạm đã cố ý vi phạm các quy định về quản lý tài sản nhà nước, vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Từ đó dịch chuyển quyền quản lý sử dụng khu đất số 2 46 Hai Bà Trưng là tài sản nhà nước sang tư nhân, gây thiệt hại thất thoát số tiền đặc biệt lớn hơn 2.700 tỷ đồng.
Các bị can sử dụng thủ đoạn dùng quyền sử dụng đất hoặc các quyền về tài sản khác của nhà nước để góp vốn liên doanh.
Sau đó thoái vốn không minh bạch, vi phạm nhiều quy định pháp luật, gây thất thoát tài sản đặc biệt lớn.
Các bị can Hồ Thị Kim Thoa, Phan Chí Dũng đã thực hiện hành vi đồng phạm giúp sức cho ông Vũ Huy Hoàng.
Hai người này trực tiếp ký các văn bản hoặc tham mưu đề xuất ông Hoàng ký văn bản chấp thuận chủ trương cho Sabeco thực hiện các dự án bất động sản, không phải là ngành nghề kinh doanh chính.
Sau đó, bà Thoa và ông Dũng đã tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công Thương chỉ đạo Sabeco thoái toàn bộ phần vốn góp tại Sabeco Pearl và phê duyệt giá cổ phần làm giá khởi điểm để đấu giá thấp hơn giá trị thực tế, trái pháp luật.
Do bị can Hồ Thị Kim Thoa đã bỏ trốn nên cơ quan điều tra đã ra các quyết định tạm đình chỉ điều tra và ra quyết định truy nã.
Khi nào bắt giữ sẽ xử lý sau.
Sau khi triệt phá nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen với số tiền giao dịch lên đến hơn 10 tỷ đồng, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tiếp tục mở rộng vụ án, phát hiện bắt giữ thêm 5 đối tượng đều có hộ khẩu tại thành phố Hải Phòng vào tỉnh Bình Phước thuê nhà ở trọ để tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Khám xét phòng trọ của các đối tượng Nguyễn Bá Dương, Vũ Văn Tiến, Phạm Đình Hoát, lực lượng công an phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Cơ quan điều tra xác định nhóm đối tượng này đã cho khoảng 40 người vay với lãi suất từ 261 đến 348% một năm.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng xác định nhóm đối tượng Phạm Quang Thắng và Đỗ Đình Quang cùng trú tại Hải Phòng đã cho 50 người vay với lãi suất hơn 300% một năm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy ở khắp các địa bàn của tỉnh Nghệ An.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định đối tượng gây ra 12 vụ trộm, thiệt hại tài sản gần 120 triệu đồng.
Đầu năm 2020, Công an thị xã Thái Hòa nhận được nhiều đơn trình báo về việc người dân bị mất cắp xe máy.
Vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng xác định những vụ mất cắp không chỉ xảy ra ở địa bàn thị xã mà còn ở các địa bàn lân cận như Nghĩa Đàn, Tân Kỳ, Quỳ Hợp.
Trước tình hình đó, cuối tháng 8 năm 2020, Công an thị xã Thái Hòa đã xác lập chuyên án.

Công an ở xã thì tôi cũng đã rất bức xúc, thì cũng may là báo khẩn trương với các đồng chí đã về kịp thời.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã xác định được đối tượng gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp xe máy này là đối tượng Nguyễn Nhật Thông, sinh năm 1980, trú phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa.
Sau một thời gian theo dõi, đến 21 h ngày 2 tháng 9, ban chuyên án đã bắt quả tang đối tượng khi đang thực hiện hành vi trộm cắp xe máy tại địa bàn thị xã Thái Hòa.